các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bên cạnh đó, ban đã duy trì thực hiện tốt công tác vệ sinh doanh trại cơ quan.
Thực hiện nghiêm quy định đeo khẩu trang tại nơi công cộng và khi ra vào khu vực.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động và chiến sĩ, duy trì thực hiện các biện pháp quản lý hành chính.
Tăng cường kiểm tra, nắm chắc tình hình sức khỏe của cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động và chiến sĩ, tiến hành đo thân nhiệt đối với người ra vào đơn vị.
Kịp thời phát hiện, cách ly những ca bệnh nghi ngờ. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của Truyền hình Công an Nhân dân và tiếp theo sẽ là phần điểm các thông tin đáng chú ý ra trên các số báo ngày hôm nay. Xin mời biên tập viên Viu Anh. Vâng, cảm ơn chị Phương Thảo. Thưa quý vị và các bạn, báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay có bài viết.
Kịch bản để cung ứng đủ hàng hóa.
Nội dung bài viết đề cập đến việc để đảm bảo hàng hóa phục vụ người dân khu vực bị cách ly.
Căn cứ thực tế diễn biến của dịch COVID-19 và lượng người phải cách ly.
Sở Công Thương Hà Nội đã xây dựng 4 kịch bản cụ thể đảm bảo cung ứng đủ hàng hóa.
Cho người dân thủ đô, trong đó có cả tình huống xấu nhất.
Và ở kịch bản cao nhất của dịch bệnh COVID-19.
Thành phố đã chuẩn bị cung cấp hàng hóa cho khu cách ly 14 ngày.
Ở mức là ba.
tấn gạo, 259 tấn thịt lợn, 1.848 tấn rau củ.
Gần 1,15 triệu khẩu trang kháng khuẩn, 1,9 triệu khẩu trang y tế.
Ở kịch bản này, ngành công thương Hà Nội vẫn sẽ đảm bảo lượng hàng hóa.
Tại kho của các doanh nghiệp đủ cung cấp cho thị trường Hà Nội trong vòng 60 đến 90 ngày.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề nghị không tổ chức lễ Phật đản để tránh tụ tập đông người.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề nghị Giáo hội Phật giáo các tỉnh.
Không tổ chức lễ Phật đản theo hình thức tập trung đông người.
Không rước xe hoa và tổ chức văn nghệ chào mừng.
Trong trường hợp chính phủ công bố hết dịch.
Thì giáo hội sẽ xem xét về hình thức và thời gian tổ chức.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam khuyến khích các địa phương tổ chức lễ Phật đản.
Bằng nghi thức tắm Phật, tụng kinh tại cơ sở tự viện và tư gia của mỗi Phật tử.
Trong trường hợp chính phủ công bố hết dịch COVID-19.
Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam sẽ xem xét ra thông bạch.
Hướng dẫn cụ thể về thời gian và hình thức tổ chức lễ Phật đản.
Theo truyền thống của Phật giáo Việt Nam.
Thì lễ Phật đản được tổ chức vào ngày 8 tháng 4 âm lịch.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thị trường vận tải hàng không đang chịu những thiệt hại nặng nề.
Tuy gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng các hãng hàng không đang thực hiện nhiều những giải pháp ứng phó.
Để người lao động không mất việc làm.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có đề cập bài viết có nhan đề.
Khó khăn nhưng không để người lao động ngành hàng không mất việc làm.
Chủ tịch Công đoàn Tổng công ty Hàng không Việt Nam cho biết.
Từ ngày 24 tháng 3, Vietnam Airlines dừng toàn bộ tuyến bay quốc tế và nội địa.
Sẽ chỉ hoạt động khoảng 30.
Như vậy, Vietnam Airlines chỉ hoạt động khoảng 10 đến 20% công suất.
Ảnh hưởng trực tiếp đến việc làm của người lao động.
Báo cáo mới nhất của Vietnam Airlines cho thấy.
Trung bình hãng đang lỗ từ 500 đến 600 tỷ đồng mỗi tuần.
Và đây là thời điểm khó khăn nhất của ngành hàng không.
Nhưng tổng công ty không cắt giảm bất kỳ một lao động nào.
Và tập trung sắp xếp lại nhân sự, bố trí làm việc luân phiên quay vòng.
Và sẽ hưởng khoảng 50% mức lương.
Do đó doanh nghiệp cần sự.
Chia sẻ của người lao động.
Thưa quý vị, dừng ngay hành động vô ý thức là nhan đề của bài viết.
Không thích học online, đánh giá một sao phần mềm trực tuyến.
Được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trong bối cảnh dịch bệnh.

Tuy nhiên, gần đây các ứng dụng này liên tục nhận được đánh giá một sao.
Thậm chí là yêu cầu xóa phần mềm trên Apple Store hay là CH Play.
Điều đáng nói là đánh giá này không liên quan đến chất lượng của phần mềm.
Mà bởi tại app mà nhà trường bắt học online. Chủ tịch Hồ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các trường học.
Phụ huynh tuyên truyền và kêu gọi một số học sinh dừng ngay hành động vô ý thức này.
Thưa quý vị, limousine là một loại hình dịch vụ.
Vận tải hành khách đã và đang phát triển.
Và không thể phủ nhận được sự tiện ích của loại hình dịch vụ này.
Tuy nhiên thì hiện nay rất nhiều điểm công cộng như là công viên ở các thành phố lớn.
Lại bị biến thành điểm trung chuyển dành cho các nhà xe limousine.
Và dù việc dừng đỗ là sai quy định và diễn ra trong một khoảng thời gian dài.
Thế nhưng việc xử lý tình trạng này lại không phải là điều đơn giản.
Thưa quý vị và các bạn, trước khu vực cổng công viên Cầu Giấy.
Luôn xuất hiện những chiếc xe limousine của nhiều nhà xe khác nhau.
Xe này đi, xe khác lại thế chỗ, dừng đỗ sai quy định để bắt khách.
Và nhiều nhà xe biến nơi đây thành bến xe cho riêng mình.
Và để tìm hiểu rõ hơn về câu chuyện này thì mời quý vị và các bạn theo chân tôi.
Không biết từ bao giờ, tại đây đã được biến thành điểm trung chuyển.
Dành cho các nhà xe limousine như thế này.
Và đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được.
Sau nhiều ngày có mặt tại khu vực trước cổng công viên Cầu Giấy.
Đây là điểm công cộng nên bất kỳ ai cũng có thể nhìn nhận ra.
Dễ dàng nhìn nhận là vậy.
thế nhưng để tìm hiểu rõ hơn về câu chuyện này
Những vi phạm này lại là vấn đề nan giải.
Bởi lẽ nó vẫn đang tồn tại hàng ngày, hàng giờ.
Theo cách thức riêng của mỗi nhà xe.
Sau khi ghi nhận, chúng tôi đã đem những hình ảnh này.
Đến đội thanh tra giao thông quận Cầu Giấy.
Để phản ánh và phối hợp xử lý.
Em ghi nhận một số cái.
Địa điểm trên địa bàn quận Cầu Giấy mình ấy.
Về cái tình trạng xe limousine nó hoạt động.
Thì em muốn.
Qua trao đổi với anh rồi.
Thì hôm nay em muốn trao đổi trực tiếp.
Anh về cái mà phương án xử lý.
Hoặc là tiếp nhận cái thông tin nó như thế nào.
Đây chỉ là một số những cái hình ảnh.
Mà em ghi lại được. Lâu chưa?
Đoàn cán bộ của thanh tra phối hợp công an phường, công an.
Cách đó không xa.
Hai chiếc xe hợp đồng dừng đỗ dọc đường.
Để đón trả khách.
Để xử lý triệt để tình trạng này.
Không phải là việc không thể.
Nếu như các đơn vị chủ động phối hợp.
Và rút ngắn thủ tục hành chính.
Với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Đang diễn biến phức tạp.
Việc tiêm vaccine đúng thời điểm và đúng lịch là rất quan trọng.
Đặc biệt là những người trưởng thành.
Càng cần phải tiêm vaccine.
Nhằm tránh tình trạng là dịch chồng dịch.
Làm thế nào để tiêm chủng an toàn?
Và tiêm những loại vaccine gì là cần thiết.
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau.
Mặc dù đã quá lịch tiêm vaccine hơn một tuần.
Nhưng vì lo sợ dịch COVID-19 lây lan.
Hôm nay chị Trang mới cho con đi tiêm phòng.
Chị Trang đã cẩn thận đặt lịch trước.
Tránh thời điểm đông người.
Nhằm đảm bảo an toàn cho hai mẹ con.
Trong thời điểm dịch bệnh.

Covid-19 đang như này ạ.
Gia đình cũng đã lùi lại lịch tiêm cho cháu.
Nhưng mà không lùi lại được nữa.
Nên là cố gắng hôm nay.
Hôm nay quyết tâm cho đi tiêm.
Hôm nay cũng là ngày giữa tuần.
Em nghĩ là nó cũng không đông lắm.
Còn.
Với chị Hằng, đang mang thai ở tháng thứ 8.
Sau khi được các bác sĩ tư vấn.
Chị đã tiêm thêm mũi vaccine cúm A để phòng bệnh.
Các bác sĩ cho biết.
Cúm là một bệnh truyền nhiễm hô hấp cấp tính.
Nếu không kịp thời ngăn chặn.
Cúm sẽ dễ dàng tạo thành đại dịch.
Do đó, việc tiêm vaccine phòng cúm.
Ở người khỏe sẽ giảm nguy cơ mắc cúm.
Cũng như truyền virus cúm.
Cho những người ở nhóm nguy cơ mắc cao.
Như trẻ sơ sinh và người già.
Tôi đến để tiêm mũi là.
Thứ nhất là tiêm uốn ván.
Bởi vì là mình cũng rất là xinh.
Thứ hai là tôi tiêm mũi cúm.
Bởi vì là dạo này là dịch cũng hơi nhiều.
Nên cũng rất là lo lắng.
Vấn đề thực sự là mình.
Tôi thấy rất là cần thiết để mà phải tiêm.
Đối với người lớn thì chúng tôi cũng khuyên.
Khuyến cáo mọi người là nên nhắc lại.
Thứ nhất quan trọng là gì? Cái cúm.
Hàng năm mỗi người phải nhắc lại được một lần.
Thế và cái bây giờ hiện có cái.
Cái vaccine phế cầu á.
Là tiêm rất là tốt.
Đối với tất cả những trẻ từ 2 tuổi trở lên.
Và đối với người lớn thì.
Mình tiêm được một mũi cơ bản.
Và nếu như sau 3 đến 5 năm nhắc lại.
Một mũi nữa thì tuyệt vời.
Đấy là một cái thứ hai là sởi có bị đô la.
Mình cũng nên nhắc lại một mũi.
Gan B đã xem đã tiêm được chưa, nếu chưa tiêm thì nên.
Định lượng kháng thể chưa có thì mình cũng.
Hiện nay tại các trung tâm tiêm chủng.
Đã thực hiện nghiêm các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Về công tác đảm bảo phòng chống dịch.
Covid-19. Theo các chuyên gia y tế.
Người lớn rất cần tiêm vaccine.
Bởi khi mắc bệnh, họ sẽ là.
Nguồn lây trực tiếp cho người thân trong gia đình.
Đặc biệt nguy hiểm với trẻ nhỏ.
Phụ nữ mang thai, người cao tuổi.
Có bệnh lý nền như tim mạch, tiểu đường.
Tại trung tâm chúng tôi tăng cường công tác sát khuẩn.
Khử khuẩn bề mặt tăng cường hơn.
Bình thường thì cũng đã làm rất là tốt rồi.
Tuy nhiên thì giai đoạn này chúng tôi tăng cường lên 2 lần.
Thậm chí là ngay khi nào chúng tôi cần.
Cái thứ ba là chúng tôi trang bị cái nước rửa tay.
Và hoàn toàn miễn phí cho khách hàng tại các khu vực.
Để khách hàng có thể thuận tiện và sử dụng.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo.
Ngay cả trong thời điểm có dịch bệnh.
Phụ huynh vẫn nên đưa con đi tiêm vaccine đúng lịch.
Việc trì hoãn lịch tiêm.
Có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh.
Đã được loại trừ.
Hoặc khiến các bệnh truyền nhiễm, bội nhiễm.
Như cúm, sởi, thủy đậu, viêm họng, viêm phổi.
Trở nên nặng hơn và khó điều trị hơn.
Chúng ta cùng đến với tiểu mục Sống đẹp.
Thưa quý vị, trong lúc tình hình dịch bệnh Covid-19.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Thì tại thành phố Đà Nẵng.
Rất nhiều khách sạn đã quyết định.
Là tự nguyện xin làm nơi cách ly.
Để góp phần cùng với thành phố phòng chống dịch bệnh.
Vâng, câu chuyện tử tế này.
Đã thể hiện trách nhiệm của doanh nghiệp với cộng đồng.
Qua đó đã tạo được sự lan tỏa mạnh mẽ.
Trong và ngoài nước.
Và trở thành động lực.
Tiếp thêm sức mạnh cho tuyến đầu chống dịch.
Đây là thư ngõ của một khách sạn.
Sao trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Xin tự nguyện cho thành phố mượn toàn bộ khách sạn.
Làm nơi cách ly trong thời gian.
Triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngay sau khi gửi thư ngỏ.
Đến Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Toàn bộ khách đang lưu trú tại khách sạn.
Đã nhanh chóng được bố trí.
Và di chuyển sang địa chỉ khác.
Mọi công tác chuẩn bị được khẩn trương triển khai.
Sẵn sàng bàn giao địa điểm khi thành phố cần.
Như mọi người cũng đã biết đó, đại dịch Covid hiện tại.
Đang diễn biến rất là phức tạp.
Và nó đã gây ra những cái tổn thất rất là nặng nề.
Đối với đời sống kinh tế xã hội của toàn thế giới.
Chứ không phải nói riêng gì của Việt Nam cả.
Và chính vì thế mà hưởng ứng với lời kêu gọi.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Với mong muốn là cùng góp sức vào công cuộc phòng chống dịch.
Mà ban lãnh đạo công ty đã quyết định.
Là cho thành phố mượn toàn bộ cái cơ sở này.
Để làm cái địa điểm lưu trú cho những cái khách.
Cách ly trong thời gian mà chống dịch.
Khó khăn thì nhất định là có rồi.
Kể cả rủi ro, kể cả khó khăn thì sẽ có.
Nhưng vấn đề quan trọng nhất bây giờ.
Mà toàn công ty quan tâm.
Và không phải chỉ mỗi công ty mà cả nước.
Mình quan tâm đó chính là đẩy lùi được dịch bệnh.
Cho nên mình cũng mong muốn là góp được.
Cái sức nào đó cho công cuộc chống dịch này thôi.
Còn những cái khác thì cũng sẽ xử lý sau.
Còn tại khách sạn đang được sử dụng làm nơi cách ly.
Các nhân viên cũng hoàn toàn tự nguyện.
Ở lại phục vụ không lương để góp.
Một phần nhỏ sức lực cùng thành phố chống dịch.
Những hình ảnh tích cực bên trong khu cách ly.
Như cùng nhau tập thể dục, cùng nhau tổ chức sinh nhật.
Hay cùng nhau hát bài ca kết đoàn.
Như thế này liên tục được gửi ra ngoài.
Đó là cách họ tạo dựng niềm tin.
Động viên lẫn nhau cũng như động viên tất cả cộng đồng.
Đây là việc bắt đầu.
Cần đến cái sức trẻ, cần đến cái tuổi trẻ.
Chúng ta đóng góp cho thành phố.
Tại vì đây cũng là một trong thành phố em rất là yêu quý.
Nên em hoàn toàn tự nguyện để mà làm cái công việc này.
Và đến bây giờ em vẫn cảm thấy rất là tuyệt vời.
Mặc dù là có thể là có nguy cơ.
Nhưng mà em thấy hoàn toàn là bình thường, không có gì cả.
Có những nhiều bệnh nhân tới.
Tụi em cổ vũ tinh thần cho nhau, cùng nhau cố gắng.
Chứ tụi em không có đùn đẩy trách nhiệm.
Tụi em không có kỳ nệ nhau cái gì cả.
Tụi em chia san sẻ với nhau để cùng làm việc.
Tinh thần trách nhiệm, sự sẻ chia.
Đồng lòng ấy của người dân và doanh nghiệp.
Đã trở thành một hậu phương vững chắc.
Để tiếp thêm sức mạnh cho tuyến đầu chống dịch.
Chúng tôi cũng đã nhận được một số những cái thông tin.
Từ các khách sạn.
Nhiệt tình hưởng ứng cái chủ trương của thành phố.
Và sẵn sàng để triển khai trở thành các cơ sở cách ly.
Khi mà thành phố có cái nhu cầu sử dụng.
Tôi đánh giá rất là cao cái tinh thần vì trách nhiệm, cái tinh thần trách nhiệm.
Vì cái công cuộc phòng chống cái dịch Covid-19 chung của thành phố.
Đến từ các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp.
Kinh doanh các cơ sở lưu trú.
Và thông qua đó thì chúng ta cũng đã.
Xây dựng được một cái hệ thống các cái điểm cách ly.
Đảm bảo cái an toàn cũng như là đảm bảo cái chất lượng phục vụ.
Tất cả các cơ sở lưu trú mà đã làm việc, đã hợp đồng.
Chuẩn bị sẵn sàng, tức là kể cả nhân lực và vật lực.
Và sẵn sàng tiếp nhận và hiện nay cũng đang tiếp nhận.
Một cái cơ sở đang tiếp nhận thường xuyên hàng ngày.
Bất cứ lúc nào tiếp nhận 24 trên.
Và triển khai tinh thần làm việc của anh em ở bên trong khách sạn cũng bên ngoài thì nói chung là.
Rất là tích cực, trách nhiệm. Trong thời gian tới, dịch bệnh có thể sẽ còn diễn biến phức tạp.
Nhưng với sự nỗ lực của chính phủ, các cơ quan chức năng.
Và sự đồng lòng, góp sức của người dân và doanh nghiệp.
Dịch bệnh sẽ sớm được đẩy lùi.
Vâng, việc làm của nhiều khách sạn ở Đà Nẵng đăng ký.
Làm cơ sở cách ly cho du khách đã hưởng ứng lời kêu gọi.
Của Thủ tướng Chính phủ đó là chung tay phòng chống dịch bệnh.
trong thời gian tới dịch bệnh sẽ tiếp nhận thường xuyên hàng ngày

của trung tây phòng chính phủ đó là trung tây phòng chống dịch bệnh